các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Như thường lệ, ngay sau đây sẽ là cập nhật tình hình dịch COVID-19 trong ngày hôm nay.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 7 tháng.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới như sau.
Tính từ 16 h ngày 6 tháng 1 đến 16 h ngày bảy.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 16.278 ca nhiễm mới.
Trong đó có 24 ca nhập cảnh và 16.254 ca ghi nhận trong nước.
Đã giảm 163 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh thành phố.
Trong đó có 11.423 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận các ca bệnh như sau.
Hà Nội hai bảy trăm.
hai mươi ba ca, Hải Phòng 795.
Ca, Khánh Hòa 790 ca.
Bình Phước 716 ca.
vĩnh long sáu trăm chín mươi chín ca
chín ca, Cà Mau 676 ca.
Bình Định 667 ca.
Tây Ninh năm trăm tám mươi.
tám mươi ba ca.
Vinh 498.
trà vinh bốn trăm chín mươi tám ca

Bến Tre 443 ca.
Hải Dương 443 ca.
Bắc Ninh 351 ca.
Quảng Ninh 345 ca.
Hưng Yên 319 ca.
Đà Nẵng 309 ca.
Thanh Hóa 275 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 263 ca.
Hà Giang 263.
lâm đồng hai trăm bốn mươi năm ca
bốn mươi năm ca, Thừa Thiên Huế 235 ca.
kiên giang hai trăm hai mươi chín ca
mươi chín ca, Cần Thơ 213 ca.
Bạc Liêu 210 ca.
Hòa Bình 197 ca.
Quảng Ngãi 186 ca.
Quảng Nam một trăm bảy mươi.

72 ca, Thái Nguyên 165.
Bắc Giang 162.
Quảng Trị 160 ca.
Vĩnh Phúc 157 ca.
Hậu Giang 148.
Đồng Tháp 135 ca.
Thái Bình 132 ca.
Nghệ An 131 ca.
Đồng Nai 127 ca.
Bình Thuận 121 ca.
đắk nông một trăm linh sáu ca
sáu ca, Phú Thọ 103 ca.
Hà Nam chín mươi tám.
Tám ca, Tiền Giang 97 ca.
Sơn La 96 ca.
Sóc Trăng 91 ca.
Yên Bái 73 ca.
Phú Yên 56 ca.
Quảng Bình 54 ca.
Bắc Cạn 53 ca.
Bình Dương 52 ca.
Ninh Thuận 39 ca, Tuyên Quang.
35 ca, Long An 32 ca.
Châu 32 ca, Cao Bằng 31 ca.
Lào Cai 27 ca.
Điện Biên 21 ca và.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là.
Tây Ninh giảm 270 ca.
Hải Phòng giảm 128 ca.
Gia Lai giảm 102 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là.
Hải Dương tăng 443 ca.
vĩnh long tăng một trăm tám mươi ca

Bà Rịa Vũng Tàu tăng 111 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước trong 7 ngày qua là 16.021 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 30 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tại Hà Nội một ca.
Quảng Nam mười bốn ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 11 ca.
Hải Dương một ca.
Trong đó có 1 476 231 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là.
Thành phố Hồ Chí Minh 506.902 ca, Bình Dương 291.270 ca, Đồng Nai 98.545 ca.
81.135 ca và Hà Nội 62.174 ca. Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, trang cdc.kcb.vn như sau.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 14.633 ca. Tổng số ca bệnh được điều trị khỏi 1.479.048 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị sáu tám.
Thở oxy qua mặt nạ 4.239 ca, thở oxy dòng cao HFNC 884 ca, thở máy không xâm lấn 140 ca, thở máy xâm lấn 723 ca, ECMO 20 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 6 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 7 tháng 1, ghi nhận 233 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 20 ca, trong đó có 2 ca từ các tỉnh chuyển đến như Tiền Giang, Tây Ninh.
Tại các tỉnh thành phố khác, Đồng Nai 23 ca trong 2 ngày, Long An 16 ca, Tiền Giang 14 ca, Vĩnh Long 14 ca, Bình Dương 12 ca, Bến Tre 11 ca, Cần Thơ 11 ca, Sóc Trăng 11 ca, An Giang, Kiên Giang, Hậu Giang mỗi nơi 10 ca, Đồng Tháp 9 ca, Tây Ninh 8 ca, Bà Rịa Vũng Tàu, Bạc Liêu, Cà Mau mỗi nơi 7 ca, Bình Định, Khánh Hòa, Bình Phước, Bình Thuận mỗi nơi 6 ca.
Quảng Ngãi, Huế, Đà Nẵng mỗi nơi 2 ca và Nghệ An.
Gia Lai, Lâm Đồng mỗi nơi 1 ca. Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 212 ca một ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 33.877 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 224 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, cụ thể xếp thứ 3 của ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, cụ thể xếp thứ 5 của ASEAN.
Xin được chuyển sang các thông tin tiếp theo.
Trong ngày hôm nay, ngày 7 tháng 1, Bộ Y tế đã ban hành quyết định sửa đổi, bổ sung văn bản trước đó.
Về hướng dẫn tổ chức buổi tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Một trong những thay đổi đáng chú ý là mẫu giấy xác nhận đã tiêm vaccine COVID-19.
Cụ thể, mẫu mới được bổ sung các thông tin liên quan mũi tiêm liều cơ bản, ba mũi.
Liều bổ sung một mũi và liều nhắc lại ba mũi theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Giấy xác nhận đã xác nhận tiêm vaccine covid 19 được cấp cho mỗi cá nhân sau khi thực hiện tiêm chủng vaccine theo quy định.
Căn cứ theo hướng dẫn của Bộ Y tế, sau khi kết thúc thời gian theo dõi sau tiêm chủng tại điểm tiêm.
Cơ sở tiêm chủng cung cấp giấy xác nhận đã tiêm vaccine covid mười chín theo mẫu cho người dân.
việc cấp giấy xác nhận sau tiêm chủng covid mười chín
Thời gian theo dõi ít nhất 30 phút sau tiêm chủng tại điểm tiêm.
Nhằm mục đích đảm bảo người được tiêm không xảy ra các vấn đề như sốc, phản ứng với thuốc tiêm.
Như vậy, giấy xác nhận tiêm vaccine sẽ được cấp sau khi hoàn thành việc tiêm chủng.
Do đó, nếu người dân đã hoàn thành việc tiêm chủng nhưng chưa hoặc không được cấp giấy.
Thì liên hệ đến nơi mà người dân đã tiêm để được hướng dẫn về vấn đề này.
Cũng trong ngày hôm nay, theo số liệu từ Bộ Y tế, 7 trong số 8 phường của Cầu Giấy là địa bàn có nguy cơ dịch cấp độ 3.
Dự kiến hàng quán ăn uống tại đây chỉ bán mang về trong thời gian tới.
Báo cáo tại buổi làm việc trực tuyến của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội vào sáng mùng 7 tháng 1.
Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho hay.
Số ca nhiễm trong những ngày qua của thành phố tăng rất nhanh, trung bình hơn 2.000 ca một ngày.
Đến nay, thành phố đã ghi nhận 211 người tử vong vì Covid-19 tại đợt dịch thứ tư, tính từ tháng 4 năm 2021.
Theo ông Cương, tỷ lệ bệnh nhân nặng, bệnh nhân tử vong vẫn đang trong giới hạn kiểm soát.
Tuy nhiên, hệ thống y tế các tuyến đang chịu rất nhiều áp lực về quản lý, thu dung điều trị.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội dự báo khi số ca mắc tiếp tục tăng.
Sẽ tạo gánh nặng lên hệ thống y tế và số bệnh nhân chuyển nặng, tử vong cũng tăng theo.
Nhìn nhận nguy cơ phức tạp của dịch bệnh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Chử Xuân Dũng đề nghị.
Quận huyện tăng cường tính tự chủ, chịu trách nhiệm để kiểm soát dịch bệnh và nhấn mạnh.
Thành phố đã tăng cường phân cấp, phân quyền cho địa phương.
Ông Dũng nói, khó khăn ở cơ sở có thể báo ngay cho sở ngành, không chờ đến cuộc họp.
Như thế công việc mới chạy kịp thời và không để người dân bức xúc.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy báo cáo số ca bệnh đang tăng nhanh trên địa bàn quận.
Đến sáng mùng 7 tháng 1, 7 trên 8 phường ở địa bàn này đã ở cấp độ 3, đưa Cầu Giấy trở thành vùng cam nguy cơ cao.
Trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021, Hà Nội ghi nhận 62.908 ca mắc covid mười chín.
Trong tuần qua, trung bình Hà Nội ghi nhận 2.230 ca một ngày, tăng nhiều so với kỳ báo trước, trung bình 1.747 ca một ngày.
Và có xu hướng tiếp tục gia tăng trong thời gian tiếp theo.
Nhằm hạn chế tình trạng tử vong đối với nhóm nguy cơ cao, mới đây Chủ tịch UBND thành phố Chu Ngọc Anh yêu cầu khẩn trương rà soát.
Lập danh sách, thống kê quản lý chặt người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc covid mười chín.
Tổ chức triển khai các nội dung nhằm bảo vệ nhóm người này.
Ngày 7 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành văn bản số 45 UBND KGVX.
Về việc quản lý, bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu khẩn trương rà soát, lập danh sách thống kê quản lý chặt người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc covid mười chín.
Tổ chức triển khai các nội dung nhằm bảo vệ nhóm người này.
Theo đó, thành lập các tổ tiêm vaccine lưu động tại hộ gia đình và triển khai tiêm vét, tiêm bổ sung.
Tiêm nhắc lại vaccine phòng covid mười chín cho những người này.
Tổ chức phân loại, chăm sóc, quản lý và điều trị người mắc covid mười chín từ cơ sở, từ sớm ngay khi mắc.
Có sự hỗ trợ giám sát khoa học, hợp lý, chặt chẽ, hiệu quả của cán bộ y tế.
Và theo hướng dẫn của Bộ Y tế nhằm giảm tới mức thấp nhất tỷ lệ bệnh chuyển nặng, tỷ lệ tử vong do Covid-19.
Ban chỉ đạo, Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã và xã phường thị trấn tổ chức rà soát.
Lập danh sách thống kê quản lý chặt chẽ người thuộc nhóm nguy cơ cao, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Tình trạng bệnh lý nền đang được điều trị, tình trạng sức khỏe, nhu cầu hỗ trợ của người thuộc nhóm nguy cơ cao và gia đình.
Các địa phương thành lập các tổ tiêm vaccine lưu động, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Thực hiện tiêm vét, tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại vaccine phòng covid mười chín ngay tại nhà.
Bảo đảm không để sót ai thuộc nhóm nguy cơ cao mà không được tiêm vaccine đầy đủ, trừ trường hợp chống chỉ định, đặc biệt là những người không đi lại được.
Đồng thời, tổ chức chăm sóc và điều trị người mắc COVID-19 thuộc nhóm nguy cơ cao.
Theo dõi sức khỏe, xử lý và điều trị ngay khi phát hiện mắc COVID-19 theo đúng hướng dẫn phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2 của ngành y tế.
Các đơn vị chức năng tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo việc mua sắm vật tư, trang thiết bị, thuốc hóa chất.
Phục vụ công tác phòng chống dịch, điều trị các đơn vị theo phương châm bốn tại chỗ.
Thưa quý vị và các bạn, càng đến gần Tết Nguyên đán, câu chuyện người dân về quê ăn Tết lại càng trở nên nóng hơn.
Khi tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Nhiều gia đình có con nhỏ ở thành phố Hồ Chí Minh băn khoăn liệu có phải xét nghiệm nhanh COVID-19 khi đi máy bay trở về quê.
Tại quyết định 2233 QD BGTVT.
Của Bộ Giao thông Vận tải về sửa đổi bổ sung một số nội dung tại quy định tạm thời về tiếp tục triển khai các đường bay.
Nội địa chở khách thường lệ đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch.
Hành khách trên chuyến bay xuất phát từ các cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cần Thơ không cần phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Như vậy, hành khách bay từ thành phố Hồ Chí Minh không bắt buộc phải có xét nghiệm nhanh để có giấy chứng nhận âm tính trong vòng 72 giờ.
Thông tin này khiến cho nhiều người vui mừng vì không tốn chi phí xét nghiệm nhanh trước khi bay.
Tuy nhiên, những người có con nhỏ, nhất là trẻ em dưới 2 tuổi băn khoăn.
Đối tượng này có phải xét nghiệm nhanh vì chưa được tiêm vaccine hay không?
Theo quy định mới của Bộ Giao thông Vận tải, hành khách bay từ thành phố Hồ Chí Minh không cần giấy chứng nhận xét nghiệm nhanh âm tính trong 72 giờ.
Khi đáp ứng một trong ba điều kiện.
Người đã có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất một ngày và không quá 12 tháng.
Tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Người có giấy chứng nhận khỏi bệnh COVID-19 hoặc có giấy ra viện không quá 6 tháng.
Tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Người có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Có giá trị trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước khi thời điểm khởi hành chuyến bay.
Như vậy, các trường hợp yêu cầu phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Theo phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Có giá trị trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Chỉ còn trường hợp hành khách cư trú, lưu trú trước chuyến bay tại địa bàn có dịch ở cấp độ 4.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa hoặc hành khách trên chuyến bay xuất phát từ địa bàn có dịch ở cấp 4.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Đại diện các hãng hàng không cho biết, trẻ em dưới 12 tuổi bao gồm cả trẻ sơ sinh.
Cũng là hành khách sẽ phải áp dụng các quy định như trên.
Theo đó, nếu trẻ em là F đã khỏi bệnh không quá 6 tháng hoặc trẻ em đã được tiêm vaccine ở nước ngoài trở về.
Thì sẽ không cần phải xét nghiệm nhanh.
Các trường hợp còn lại trẻ em vẫn phải xét nghiệm nhanh như quy định và có giấy âm tính với SARS-CoV-2.
Có giá trị trong vòng 72 giờ trước khi khởi hành.
Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình COVID-19 tại nước bạn Lào.
Bộ Y tế Lào ngày 7 tháng 1 cho biết, trong 24 giờ qua, nước này ghi nhận 1.020 ca mắc COVID-19.
Tại 18 tỉnh thành phố và 10 ca tử vong do COVID-19, trong đó có 2 ca là người nhập cảnh.
Số ca mắc mới COVID-19 tại Lào vẫn ở mức cao 4 con số, nâng tổng số lên tới 116.890 ca với 421 người tử vong.
Đặc biệt, nước này ghi nhận ca đầu tiên mắc biến thể Omicron, thủ đô Viên Chăn tiếp tục đứng đầu cả nước.
Với 432 ca nhiễm trong cộng đồng một ngày.
Bộ Y tế Lào tiếp tục khuyến nghị người từng mắc COVID-19 hoặc người đã tiêm đủ các liều vaccine cơ bản.
Ngừa covid 19 nên tiêm mũi bổ sung để tăng cường khả năng miễn dịch của cơ thể.
Đặc biệt là trong bối cảnh có sự xuất hiện của nhiều biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Ngày 7 tháng 1, Mông Cổ đã ghi nhận những trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Giám đốc Trung tâm Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm của Mông Cổ là ông Tsonmon Bile Gaskakhan.
Cho biết đã phát hiện ít nhất 12 trường hợp mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
10 người trong số này là các nhân viên gìn giữ hòa.
Bình mới trở về nhà từ Nam Sudan, trong khi hai người nhập cảnh trên các chuyến bay từ Istanbul và Bangkok.
Quý vị thân mến, làn sóng lây nhiễm COVID-19 đã có xu hướng gia tăng tại một số nước châu Âu.
Khiến nỗ lực trở lại trạng thái bình thường của các quốc gia này thêm thách thức.
Những ngày đầu năm 2022, Philippines ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 cao ở mức kỷ lục trong vòng 2 tháng qua.
Tỷ lệ người dân dương tính với virus SARS-CoV-2 ở nước này hiện đã lên tới.
14,8.
Cao gần gấp 3 lần mức khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới, 5% để mở cửa nền kinh tế.
Riêng tại thủ đô Manila ghi nhận hơn 3.000 ca, buộc chính quyền thủ đô nước này phải nâng cấp độ cảnh báo dịch bệnh.
Từ cấp độ 2 lên cấp độ 3 và đóng cửa các lớp học trực tiếp để ngăn chặn đà lây lan của dịch bệnh.
Trong khi đó, Ấn Độ cũng đang chứng kiến tốc độ lây lan dịch bệnh chóng mặt trở lại sau một thời gian tạm lắng.
Theo số liệu của ngành y tế Ấn Độ, ngày 3 tháng 1, Ấn Độ đã ghi nhận hơn 33.000 ca nhiễm mới COVID-19.
Ước tính với tốc độ lây lan như hiện nay thì số ca mới hàng ngày ở Ấn Độ có thể lên đến ngưỡng 36.000 ca vào tuần tới.
Số ca nhiễm biến thể Omicron là 1.700 ca và biến thể này đã lan rộng trên 23 bang.
Trong đó, Maharashtra là bang có nhiều ca nhiễm Omicron nhất với 510 ca.
Tại Thái Lan, chính phủ nước này một lần nữa yêu cầu các cơ quan nhà nước và tư nhân.
Cho phép nhân viên làm việc tại nhà ít nhất 14 ngày vì số ca nhiễm biến thể Omicron đang không ngừng gia tăng.
Nước này đã ghi nhận khoảng 1.551 trường hợp nhiễm Omicron ở 47 trên 77 tỉnh thành.
Trong đó có 50% các ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong bối cảnh các nước châu Á vừa thực hiện tái mở cửa, sự gia tăng trở lại các ca nhiễm COVID-19.
Có thể sẽ gây áp lực lên kế hoạch phục hồi kinh tế của nhiều quốc gia.
Tuy vậy, với sự góp sức đắc lực từ vaccine, thuốc điều trị COVID-19 cùng kinh nghiệm.
Ứng phó hiệu quả, nhiều nước châu Á đã có những chiến lược thích ứng linh hoạt.
Để giảm thiểu rủi ro dịch bệnh đến sức khỏe của người dân cũng như là nền kinh tế.
Phần cuối bản tin sẽ là thông tin đáng buồn khi mới đây, chính phủ Peru cho biết.
Gần 100.000 trẻ em ở nước này đã mồ côi do đại dịch COVID-19.
Cụ thể, Bộ trưởng Phụ nữ Peru Anahi Duran đã cho hay trong thời gian bùng phát đại dịch trên, chính.
Trẻ em tại nước này đã bị mất cha mẹ hoặc người giám hộ, cũng theo bà Duran.
Để hỗ trợ những gia đình bị ảnh hưởng do Covid-19.
Cứ 2 tháng chính phủ Peru lại trợ cấp 50 USD cho hơn 18.000 gia đình.
Bộ trưởng Duran bày tỏ hy vọng sẽ mở rộng khoản trợ cấp này để trang trải chi phí hỗ trợ.
Về tâm lý và giáo dục cho hơn 83.000 trẻ em và thanh thiếu niên.
Bà Duran cho biết thêm, nhiều gia đình ở Peru đã thiếu những giấy tờ cần thiết.
Như là giấy chứng nhận tử vong của các thành viên do Covid-19.
Đặc biệt là những gia đình có người chết trong làn sóng lây nhiễm thứ nhất và thứ hai.
Của đại dịch Covid-19.
Do vậy họ đã không nhận được sự hỗ trợ trên.
Các số liệu thống kê chính thức cho thấy Peru hiện đứng đầu thế giới về tỷ lệ tử vong.
Do Covid-19 tính theo đầu người, với con số là hơn 6.000 ca một triệu dân.
Đất nước 33 triệu dân này đang trải qua làn sóng lây nhiễm thứ ba của đại dịch trên.
Và đã ghi nhận hơn 2 triệu trường hợp mới mắc bệnh.
Cũng theo những số liệu này, kể từ khi đại dịch Covid-19 bắt đầu bùng phát.
Trên toàn cầu hồi đầu năm 2020 cho đến nay, đã có gần 203.000 người Peru tử vong.
Do đại dịch này.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy không chỉ riêng Việt Nam hay Peru.
Mà tại nhiều quốc gia khác, dịch COVID-19 đã cướp đi sinh mạng của rất nhiều người.
Vì thế mỗi người cần nâng cao cảnh giác, không thờ ơ với dịch để bảo vệ chính mình.
Và những người thân yêu.
những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín trên cả nước
Và thế giới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.